Từ ngày 8 đến ngày 12 tháng 12, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Đã có chuyến thăm chính thức Liên bang Nga theo lời mời của Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Valentina Matvienko.
Và Chủ tịch Duma Quốc gia Nga Vyacheslav Volodin.
Đây là chuyến thăm có ý nghĩa rất quan trọng, tiếp tục khẳng định chính sách đối ngoại nhất quán của Việt Nam.
Luôn coi trọng và mong muốn củng cố, thúc đẩy hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Liên bang Nga.
Coi Nga là một trong những đối tác quan trọng, tin cậy hàng đầu của Việt Nam. Mời quý vị và.
Theo dõi tổng hợp sau đây của truyền hình nhân dân.
Chuyến thăm của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân được các hãng thông tấn tại Nga đưa tin đậm nét.
Coi chuyến thăm như là động lực mới thúc đẩy quan hệ giữa hai nước Liên bang Nga, Việt Nam phát triển.
Điểm nhấn trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Liên bang Nga lần này là việc Chủ tịch Quốc hội Việt Nam.
Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Duma Quốc gia Liên bang Nga Volodin tiến hành phiên họp đầu tiên.
Giữa Quốc hội Việt Nam và Duma Quốc gia Liên bang Nga, cơ chế hợp tác nghị viện này tạo điều kiện.
Để hai bên cùng nhau giám sát và thúc đẩy triển khai các thỏa thuận giữa hai nước.
Trong ngày thứ hai tại thủ đô nước bạn, Chủ tịch Matvienko và Hội đồng Liên bang Nga mời Chủ tịch.
Quốc hội Việt Nam phát biểu tại phiên họp toàn thể, cử chỉ trọng thị hiếm có này dành cho nữ lãnh đạo.
Quốc hội Việt Nam thể hiện sinh động tính chất tin cậy đặc biệt của quan hệ hữu nghị truyền thống.
Và đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước, cũng như ghi nhận đánh giá cao sự hợp tác ngày càng.
Hiệu quả giữa quốc hội hai nước. Trong khuôn khổ chuyến thăm với tầm mức và tính chất quan trọng.
Lần này, hai bên nhất trí tiếp tục phối hợp cùng tháo gỡ các rào cản phi thuế quan, tạo điều kiện.
Cho hàng hóa xuất sang thị trường của nhau nhằm phát huy hơn nữa tiềm năng và thế mạnh mỗi nước.
Trong đó có các lợi thế mà Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu mang.
Lại, qua gần 30 cuộc hội đàm, trao đổi và làm việc song phương, đặc biệt là cuộc hội kiến với.
Thủ tướng Liên bang Nga Dmitry Medvedev, người bạn của nhân dân Việt Nam, với rất nhiều nội dung.
Quan trọng, có mục tiêu và cách thức triển khai cụ thể trong thời gian sắp tới và về lâu dài.
Lãnh đạo Quốc hội và chính phủ hai nước đều bày tỏ mong muốn thúc đẩy và làm sâu sắc hơn nữa.
Hợp tác giữa hai nước với bề dày quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa hai nước và nội dung.
Làm việc thực chất phong phú của đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam trong chuyến thăm Nga do Chủ tịch.
Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu đã thành công tốt đẹp, tạo động lực mới thúc đẩy quan hệ hai.
Nước phát triển, nhất là theo kênh nghị viện, qua đó củng cố và làm sâu sắc thêm quan hệ đối tác.
Chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga, đóng góp vào sự phát triển của mỗi nước và vì hòa bình.
Ổn định, hợp tác và phát triển của khu vực và thế giới.